Phát trực tiếp trên mạng xã hội của một doanh nhân như bà Hằng trong thời gian qua là một hiện tượng lạ, chưa từng có ở Việt Nam. Không có ít người thấy thích thú với cách nói, cách chửi như vậy trên mạng xã hội. Thậm chí, họ còn coi bà Hằng là thần tượng và trở thành các fan hâm mộ đối với những người phụ nữ như thế này. Pháp luật Việt Nam ghi nhận quyền tự do ngôn luận, tự do bày tỏ quan điểm, thái độ, ý kiến của mình đối với các vấn đề xã hội.
Tuy nhiên, quyền tự do đó phải trong khuôn khổ pháp luật.
Nếu đi qua giới hạn của quyền tự do ngôn luận thì sẽ xâm phạm đến các quyền hợp pháp khác của công dân.
Khi thực hiện quyền tự do ngôn luận thì công dân cũng phải tôn trọng danh dự và nhân phẩm của người khác.
Nếu người nào lợi dụng quyền tự do dân chủ, tự do ngôn luận để xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác, thì đây là coi là hành vi vi phạm pháp luật.
Hành vi này có thể bị xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong các buổi livestream trên mạng xã hội, trong khoảng 2 năm qua, nữ doanh nhân này đã đưa ra rất nhiều thông tin bất ngờ.
Đã thực hiện hoạt động phát trực tiếp trên mạng xã hội để tố cáo rất nhiều người về hành vi ăn chặn từ thiện.
Về lối sống thiếu chuẩn mực, về các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuy nhiên, nhiều thông tin đã được xác định là không có thật, có tính chất xúc phạm đến danh dự, nhân phẩm của người khác.
Nên việc cơ quan điều tra khởi tố nữ doanh nhân này về tội danh trên là có cơ sở.
Luật sư Cường nói, thời gian gần đây, trên mạng xã hội đã xuất hiện rất nhiều hội nhóm chửi bới, công kích lẫn nhau.
Dẫn đến hiện tượng thu nhập trái phép thông tin cá nhân để tố cáo nhau.
Từ những mâu thuẫn trên mạng xã hội, nhiều người đã gặp ẩu đả, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh và trật tự xã hội. Bởi vậy, việc cơ quan điều tra áp dụng các biện pháp cứng rắn để xử lý đối với.
Những hiện tượng chửi bới, vu khống, đưa tin trái phép trên mạng xã hội là điều cần thiết để làm trong sạch môi trường mạng.
Cũng theo luật sư Cường, vụ án trên không chỉ do bà Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Mà đằng sau đó còn có cả một đội ngũ tư vấn, hỗ trợ để tham gia cùng trên mạng xã hội.
Bởi vậy, ngoài việc xử lý với bà Nguyễn Phương Hằng, thì cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi của các đồng phạm khác.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra sẽ làm rõ từng buổi phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Hoạt động thu nhập thông tin trái phép, đưa tin trái phép, những ngôn từ, hành động mà nhóm người này đã thực hiện trên mạng xã hội suốt thời gian vừa qua.
Đánh giá những hệ lụy đã gây ra đối với xã hội, với nhà nước, với các tổ chức cá nhân để làm căn cứ giải quyết triệt để vụ án.
Luật sư Cường cho rằng rất có thể cơ quan điều tra sẽ khởi tố đối với nhiều bị can và nhiều tội danh khác nhau.
Trong đó có tội lợi dụng quyền tự do dân chủ chỉ là khởi đầu của vụ việc.
Về nguyên tắc thì mọi hành vi vi phạm pháp luật đều phải chịu trách nhiệm pháp lý, hành vi vi phạm đến đâu phải xử lý đến đó.
Người nào vi phạm và xúi dục, kích động người khác cùng thực hiện hành vi vi phạm thì sẽ được xác định là đồng phạm.
Những người có cùng ý chí thực hiện hành vi tội phạm sẽ được xác định là đồng phạm.
Vụ án này cần phải điều tra, xử lý toàn diện, đầy đủ và nghiêm túc, đúng pháp luật thì mới đảm bảo tính gian đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Theo Điều 331, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng, tôn giáo, tự do hội họp, lập hội và các quyền tự do dân chủ khác.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân thì sẽ bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự, an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tháng 10 năm 2020, nghệ sĩ Hoài Linh đứng ra kêu gọi các mạnh thường quân cùng chung tay hỗ trợ bà con chịu ảnh hưởng của bão lũ miền Trung.
Chỉ trong thời gian ngắn, tài khoản ngân hàng của anh đã nhận được sự quyên góp lên tới hơn 13 tỷ đồng.
Tháng 5 năm 2021, việc Hoài Linh vẫn giữ số tiền lớn trong suốt 6 tháng nhưng hạn chế chia sẻ thông tin gây xôn xao dư luận.
Cùng thời điểm, anh liên tục bị bà.
Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và là bà xã của đại gia Dũng Lò Vôi, gieo tên trong nhiều livestream với những nội dung khác nhau.
Khi vướng lùm xùm, nam danh Hải lên tiếng cho biết do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên lịch trình đi cứu trợ phải liên tục thay đổi.
Một số nguồn tin thì tiết lộ do vấn đề sức khỏe và công việc bận rộn nên Hoài Linh chưa thể đến giúp đỡ bà con.
Ngay sau lời giải thích trên, phía Hoài Linh có động thái giải ngân tiền quyên góp.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 6 năm 2021.
Ông Hà Văn Tự, đại diện nam nghệ sĩ thông báo rằng đã hoàn thành chuyến đi từ thiện đến các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Và tổng số tiền hỗ trợ từ năm 2020 đến thời điểm đi phát quà là hơn 15,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sự việc vẫn liên tục tạo ra những nguồn ý kiến tranh cãi đa chiều.
Thậm chí, cơ quan chức năng còn nhận được đơn thư tố giác việc từ thiện của Hoài Linh.
Sau thời gian xác minh, ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Công an tp hcm.
đã thông báo về kết quả giải quyết nguồn tin có liên quan đến Hoài Linh.
Công an tp hcm cho biết, trước đó, đơn vị nhận được tin báo tố giác tội phạm của các cá nhân ở tp hcm.
Thành phố Hà Nội, tỉnh Bình Thuận về việc tố giác nam nghệ sĩ có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đơn vị đã vào cuộc điều tra các đơn tố giác, căn cứ vào kết quả điều tra xác minh, xác định các nội dung tố giác không có dấu hiệu phạm tội.
Do vậy, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự số 115601 vào ngày 23 tháng 11.
Ngay sau đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có kết luận số 406 KLKS VKSP2 xác định rằng quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Công an tp Hồ Chí Minh là có căn cứ và đúng pháp luật.
Với tai tiếng lớn nhất trong sự nghiệp, Hoài Linh hạn chế cập nhật mạng xã hội.
Không xuất hiện trong các sự kiện giải trí trong suốt.
Một thời gian dài. Tháng 10 năm 2021, bố ruột của Hoài Linh qua đời vì tuổi cao sức yếu.
Lộ diện trong tang lễ của đấng sinh thành, nam nghệ sĩ để lộ rõ vóc dáng gầy gò, gương mặt mệt mỏi khi liên tiếp gặp biến cố.
Đầu năm 2022, Hoài Linh chính thức tái xuất khi tham dự Liên hoan kịch nói toàn quốc khu vực phía Nam.
Với vai ông chủ nhà trọ keo kiệt, tên Tài trong vở diễn Lạc giữa biển người.
Hoài Linh đã được giới chuyên môn đánh giá cao về khả năng diễn xuất và được trao huy chương vàng trong sự kiện bế mạc tại liên hoan.
Gần đây, việc anh trở lại với vai giả gái trong một dự án phim điện ảnh cũng thu hút không ít sự bàn luận từ phía người hâm mộ.